hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cảnh sát ngay sau đó đã huy động nhiều lực lượng và phương tiện cứu nạn cứu hộ đến phát loa yêu cầu và thuyết phục. Tuy nhiên, nam thanh niên đã không hợp tác. Đến hơn 12 giờ, cảnh sát đã dùng thang tiếp cận được nam thanh niên này và đưa xuống đất an toàn. Hiện lực lượng công an đang lấy lời khai của đối tượng để phục vụ.